Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa tổ chức xét xử lưu động vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và tuyên phạt tù trung thân đối với bị cáo Phạm Ngọc Duy Thi, 29 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Và đối tượng này từng có 4 tiền án tiền sự với nhiều tội danh khác nhau.
Với vai trò là ông trùm chuyên cung cấp ma túy cho các tụ điểm.
Nhưng Thi không bao giờ xuất hiện ở các vũ trường, quán bar, karaoke.
Thi sống ẩn giật ở các căn hộ cho thuê và thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Thậm chí còn tinh vi cất giấu ma túy ở các khu vực bên ngoài căn hộ để tránh bị phát hiện.
Vào tháng 3 năm 2022, Thi móc nối với đối tượng ở Quảng Bình đặt số lượng lớn ma túy.
Sáng ngày 1 tháng 4, Thi đón xe khách đi Quảng Bình, hẹn gặp đối tượng bán ma túy, nhận hàng.
Khi đến đường tránh Nam Hải Vân thì đã bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm gần 300 gam ma túy, 445 viên thuốc lắc và hàng khay ketamin.